Đường dây cho vay nặng lãi online quy mô toàn quốc lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Theo lực lượng công an, tính đến thời điểm này, nhóm đối tượng cho hơn 1 triệu người vay với số tiền trên 20.000 tỷ đồng.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 8.000 tỷ đồng, tổ chức chuyển tiền trái phép sang Trung Quốc hơn 5.000 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng người Trung Quốc chủ mưu cấu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Thông qua ứng dụng Greatvay trên điện thoại di động, cho vay lãi suất trung bình gần 2.350% một năm.
Tiền lãi của gói vay sẽ được trừ thẳng vào số tiền gốc mà người vay đăng ký vay.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, các đối tượng thành lập hàng chục công ty ma.
Sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại.
Nhằm mục đích rửa tiền, chuyển tiền trái phép qua biên giới.
Cùng với đó, các đối tượng sử dụng hoạt động đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Gây mất trật tự, tạo dư luận xấu trong xã hội.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Tiền tệ qua biên giới, quyết định khởi tố bị can, bắt bị can tạm giam.
Đối với 45 đối tượng có hành vi phạm tội liên quan, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Phan Công Khanh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mohammadi Jafar về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, Phan Công Khanh cùng đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận đơn của một người dân trú tại tỉnh An Giang tố cáo Mohamed Dafa.
Tuổi, trú tại tỉnh An Giang, cùng đồng bọn có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Pha đã mang xe ô tô BMW của nạn nhân nhờ Pha giao bán đi cầm lấy 1 tỷ đồng để tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ ô tô hiệu BMW trên.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp nhận đơn của một người dân ở tỉnh Kiên Giang.
Tố cáo Phan Công Khanh cùng đồng bọn có hành vi chiếm đoạt xe hiệu Brabus.
Thông qua việc khanh mượn xe để trưng bày tại showroom trong ngày khai trương là ngày 8 tháng 6 năm 2023.
Sau đó đến ngày 13 tháng 6, Khanh cùng đồng bọn bán xe trên cho một người dân để chiếm đoạt 24,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và truy bắt những người có liên quan.
Và công an tp Hồ Chí Minh thông báo.
phường cầu kho
Là nạn nhân của Khanh và Pha đến phòng cảnh sát hình sự số 459 đường Trần Hưng Đạo.

Để trình báo hỗ trợ điều tra, đồng thời kêu gọi những ai liên quan đến Khanh và Pha sớm ra trình diện để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy, chú cùng tại tỉnh Hà Tĩnh, khám xét nhà các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều chứng minh nhân dân giả, các thẻ ngân hàng, thẻ sim 4G, giấy tờ ghi chép thông tin.
Các tài khoản ngân hàng và mật khẩu. Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023, hai đối tượng đã làm chân rết.
Sử dụng những giấy chứng minh nhân dân giả đến các trụ sở ngân hàng trên địa bàn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Tiến hành lập các tài khoản ngân hàng mạo danh. Sau khi sử dụng chứng minh nhân dân giả lập được tài khoản mạo danh.
Các ngân hàng, các đối tượng sẽ bán thông tin kèm mật khẩu đăng nhập, mã OTP cho tài khoản cho các đối tượng khác với giá là 1 triệu đến 1,5 triệu đồng.
Với phương thức thủ đoạn này thì hai đối tượng là Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy đã thực hiện được nhiều phi vụ chót lọt, thu lợi số tiền gần 2 tỷ đồng.
Một đường dây lập khống hồ sơ bệnh án để trục lợi các nguồn tiền bảo hiểm vừa được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phát hiện đấu tranh.
Bước đầu khởi tố 5 bị can để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, giả mạo trong công tác gian lận trong bảo hiểm y tế để trục lợi tiền bảo hiểm nhân thọ.
Gây thất.
Thiệt hại cho bảo hiểm y tế xảy ra ở một số bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Nghệ An phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi móc nối với bác sĩ, nhân viên y tế tại một số bệnh viện, cơ sở y tế.
Để lập khống các hồ sơ bệnh án điều trị về tai nạn, bỏng và một số bệnh thông thường khác nhằm trục lợi tiền bảo hiểm nhân thọ và bảo hiểm y tế.
Sau một thời gian tập trung điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng Lê Thị Hà An, Nguyễn Thị Quỳnh An cùng trú tại thành phố Vinh và Thái Thị Mai trú tại huyện Tân Kỳ.
Đã móc nối với Nguyễn Quốc Việt là kỹ thuật viên chụp X-quang của Trung tâm Y tế huyện Tân Kỳ, làm giả các hồ sơ bệnh án bị gãy xương.
Cho những người có nhu cầu làm hồ sơ bệnh án để đề nghị chi trả quyền lợi bảo hiểm nhân thọ.
Với mỗi hồ sơ bệnh án giả, các đối tượng trả cho Việt từ 2,5 triệu rưỡi đến 5 triệu đồng.
Tôi kiểm tra trên hệ thống đăng ký khám chữa bệnh của cơ quan, tìm cái phim theo yêu cầu của bà Mai là làm gãy xương. Thì là khi đó thì là.
Tôi sẽ lấy cái phim đó của một người bệnh đã đi khám và chỉnh sửa lại cái tên tuổi của cái người đó thành cái tên tuổi của cái đối tượng mà bà Mai đã đăng ký.
Sau khi có được hồ sơ bệnh án giả, các đối tượng chuyển cho những người có nhu cầu làm hồ sơ để thanh toán bảo hiểm.
Với số tiền từ 300 triệu đồng đến 400 triệu đồng một bộ hồ sơ bệnh án.
Mỗi trường hợp được công ty bảo hiểm chi trả, Lê Thị Hà An hưởng lợi từ 100 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện Lê Thị Hà An còn móc nối với Trần Đức Lượng là bác sĩ khoa nội tim mạch.
Bệnh viện Trường Đại học Y khoa Vinh để lập khống hồ sơ bệnh án, thanh toán trục lợi tiền bảo hiểm.
Về phía lãnh đạo của Bảo hiểm xã hội tỉnh chỉ đạo các phòng chuyên môn và toàn ngành phối hợp chặt chẽ, cung cấp đầy đủ các cái nội dung yêu cầu.
Các cái hồ sơ thanh quyết toán chi phí khám chữa bệnh của các năm mà cơ quan bảo hiểm xã hội đã ký hợp đồng với cơ sở khám chữa bệnh.
Các cơ sở khám chữa bệnh lập hồ sơ kê khống dịch vụ để thanh toán nguồn quỹ bảo hiểm y tế là gây thiệt hại cho nguồn quỹ.
Và gây ảnh hưởng đến cái tiền bệnh nhân cùng chi trả.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã lập khống hàng trăm bộ hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt tiền bảo hiểm nhân thọ và trục lợi bảo hiểm y tế.
Tổng số tiền rất lớn, khoảng 10 tỷ đồng. Thì bước đầu cơ quan điều tra xác định có một số đối tượng đã cấu kết với một số bác sĩ, nhân viên y tế và lôi kéo người dân để lập khống hàng trăm bệnh án, chiếm đoạt các nguồn tiền bảo hiểm với số tiền là hàng tỷ đồng.
Thì chúng tôi cũng muốn gửi lời cảnh tỉnh.
Mọi người là không nên nhẹ dạ cả tin vì một số cái lợi ích nhỏ để mà đi vào cái con đường vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố các đối tượng về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Giả mạo trong công tác, gian lận bảo hiểm y tế và tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng khác có liên quan.
Tổng cục Thuế vừa cảnh báo về tình trạng lừa đảo qua tin nhắn, các trang web, ứng dụng mạo danh cơ quan thuế đang có chiều hướng gia tăng.
Ở mức độ.
Tần suất liên tục trong thời gian gần đây nhằm mục đích lừa đảo về việc ủy quyền đóng thuế hay trả tiền mua ấn phẩm pháp luật về thuế.
Để tránh bị lừa đảo, Tổng cục Thuế báo các doanh nghiệp và người dân không nhận các bưu phẩm trả tiền tài liệu luật thuế.
Khi gặp trường hợp nghi ngờ thì người nộp thuế nên liên hệ đến các đầu mối của cục thuế, chi cục thuế trên địa bàn để được hỗ trợ.
Trường hợp nhận được các tin nhắn trên các nền tảng mạng xã hội và cuộc gọi bất thường.
Có dấu hiệu lừa đảo liên quan đến lĩnh vực thuế thì người nộp thuế cần lưu lại bằng chứng như là tin nhắn, số điện thoại hoặc ghi âm cuộc gọi.
Đồng thời cung cấp các bằng chứng tới các cơ quan chức năng đề nghị xem xét xử lý hành vi sai phạm của các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Các thông tin liên quan đến công tác của cơ quan thuế với người nộp thuế đều được công khai tại địa chỉ website gdt.gov.vn.
Mới đây, Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã bắt giữ Nguyễn Thanh Sơn.
Chú huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, vận chuyển trái phép 6 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể ngày 23 tháng 7, khi đang vận chuyển ma túy qua khu vực xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn.
Nguyễn Thanh Sơn bị công an huyện Mai Sơn bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt giữ người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lò Thị Thu, chú huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Là viên chức văn phòng đăng ký đất đai của tỉnh Quảng Ngãi chi nhánh thị xã Đức Phổ nhưng giả mạo trong công tác.
Đối tượng Nguyễn Lê Ninh, 36 tuổi đã bị công an thị xã Đức Phổ khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Trong quá trình công tác, Ninh đã thỏa thuận với người dân hoặc qua đối tượng có đất nhận làm hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đối với thửa đất chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lần đầu.
Đối tượng còn lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để lấy phôi giấy chứng nhận đã cấp cho hộ gia đình cá nhân khác.
Để làm sai lệch, thay đổi thông tin và lập khống hồ sơ để làm thủ tục cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Công an thị xã Đức Phổ đề nghị người dân trên địa bàn cung cấp thông tin về các đối tượng có sai phạm.
Trong hoạt động cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để cơ quan điều tra làm rõ toàn bộ hành vi sai phạm.